Trước sự xuống cấp và không bảo đảm an toàn lưu thông của cầu Đoan Hùng, cuối tháng 2 năm 2000.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã tiến hành phân luồng giao thông, giảm tải phương tiện qua cầu để sửa chữa.
Tuy nhiên, sau 3 tháng vẫn chưa có một động thái khắc phục sửa chữa nào từ đơn vị chức năng.
Khiến cho cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Hiện tại do cầu cấm xe trọng tải lớn, nhiều phương tiện đang đối phó bằng cách trung chuyển hành khách và hàng hóa.
Để di chuyển sang bên kia đầu cầu, bởi nếu chọn cách di chuyển qua các tuyến đường tránh.
Thì chiều dài lưu thông tăng thêm đến 60 km.
Việc phân luồng để hạn chế tải trọng, bảo đảm an toàn trong quá trình sửa chữa cầu Đoan Hùng là cần thiết.
Tuy nhiên đến nay sau 3 tháng, việc sửa chữa vẫn dậm chân tại chỗ.
Làm ảnh hưởng rất nhiều đến hoạt động trong nhân dân cũng như trong các khối doanh nghiệp chúng tôi.
Tôi nói một ví dụ như là một viên gạch từ bên kia cầu sang bên này.
Thì phải đi vòng mất 50 km mới chuyển về đây được.
Cho nên cái cước vận chuyển rất cao, cho nên đội giá thành lên của công trình lên cũng rất là nhiều.
Làm ảnh hưởng gây đến tổn thất của cái tiền ngân sách của nhà nước.
Theo phản ánh của người dân và chính quyền địa phương thì mọi việc vẫn chỉ dừng lại ở khâu khảo sát.
Hiện nay tại hai đầu cầu trở thành nơi bốc rỡ trung chuyển hàng hóa và hành khách.
Trong tháng 5 thì chúng tôi đang đẩy nhanh tiến độ, trong tháng 5 sẽ xong công tác khảo sát thiết kế.
Phê duyệt việc sửa chữa và triển khai lựa chọn nhà thầu và thi công.
Cố gắng là trong tháng 8 là chúng tôi sẽ hoàn thành với một cái nỗ lực cao nhất.
Cầu Đoan Hùng là huyết mạch giao thông trên quốc lộ 2 đi qua các tỉnh Trung du miền núi phía Bắc.
Việc sửa chữa chậm không chỉ gây khó khăn cho phương tiện lưu thông qua đây.
Mà còn ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội của các địa phương trong vùng.
Đặc biệt vào thời điểm tái sản xuất kinh doanh sau dịch COVID-19.